Sáng nay mùng 10 tháng 10, nhân kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội, đoàn đại biểu thành phố Hà Nội do đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dẫn đầu đã tới dâng hương tại Điện Kính Thiên trong Hoàng thành Thăng Long.
Tượng đài vua Lý Thái Tổ, đền Ngọc Sơn, tượng đài vua Lê Thái Tổ.
Nhân dịp Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội nhiệm kỳ 2020-2025, đoàn đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và viếng các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Trong không gian linh thiêng, các đồng chí lãnh đạo thành phố Hà Nội kính cẩn dâng hương tưởng nhớ.
Bày tỏ lòng biết ơn các bậc tiên đế, Chủ tịch Hồ Chí Minh và các anh hùng liệt sĩ đã có công kiến thiết, xây dựng và bảo vệ đất nước.
Các đồng chí lãnh đạo thành phố nguyện quyết tâm lãnh đạo Đảng bộ, chính quyền, quân và nhân dân thành phố Hà Nội.
Phát huy truyền thống đoàn kết, chung sức chung lòng, xây dựng và phát triển thủ đô.
Xứng đáng là vùng đất địa linh nhân kiệt, trái tim của cả nước, thủ đô nghìn năm văn hiến, anh hùng, thành phố vì hòa bình, thành phố sáng tạo.